Tiếp tục chuyến thăm và làm việc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại tỉnh Bắc Kạn.
Chiều nay làm việc với tỉnh ủy Bắc Kạn, Tổng Bí thư yêu cầu Bắc Kạn tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Có ý chí vươn lên mạnh mẽ, không cam chịu đói nghèo và không chịu thua kém các tỉnh bạn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư cho rằng Bắc Kạn là một tỉnh giàu truyền thống cách mạng.
Có đóng góp to lớn vào công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây.

Theo Tổng Bí thư, một trong những khó khăn thách thức lớn đối với các tỉnh miền núi là đảm bảo lương thực.

Trình độ dân trí tăng cao, bộ mặt đô thị nông thôn thay đổi rõ rệt, giao thông được đầu tư.

Công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền được các cấp triển khai thực hiện nghiêm túc, mang lại hiệu quả cao.

Nhưng theo Tổng Bí thư, Bắc Kạn vẫn còn nhiều tiềm năng rất lớn để phát triển, đặc biệt là tiềm năng về rừng khi tỷ lệ che phủ rừng của tỉnh đang lớn nhất nước, đạt trên 70%.